Với hành vi cướp giật tài sản, Nguyễn Thanh Tùng, 46 tuổi, trú thành phố Hồ Chí Minh và Mã Đức Hùng, 33 tuổi, quê tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã bị công an thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Trước đó, Công an phường Lộc Hưng nhận được tin báo của người dân về việc có hai thanh niên cướp giật sợi dây chuyền của một người phụ nữ rồi tăng ga bỏ chạy.
Tổ công tác đã nhanh chóng truy đuổi. Lúc này có hai người dân là anh Trịnh Việt Hiếu, 37 tuổi và anh Nguyễn Duy Khương, 24 tuổi, cùng chú huyện Gò Dầu đã hỗ trợ lực lượng công an cùng truy đuổi theo.
Trong quá trình bị truy đuổi, hai đối tượng cướp đã dùng dao, bình xịt hơi cay chống trả.
Khi chạy đến khu vực thuộc khu phố Lộc An, phường Trảng Bàng, hai đối tượng bỏ lại xe mô tô biển số 61C2 57219 chạy bộ mang theo bình xịt hơi cay chạy trốn.
Nhưng đã bị lực lượng công an và người dân địa phương phát hiện, khống chế, bắt giữ, đưa về trụ sở làm việc.
Công an thu giữ tang vật gồm 3 điện thoại di động, một con dao bằng kim loại, một bình xịt hơi cay bằng kim loại, hơn 1 triệu đồng và một xe mô tô.
Được biết, Hùng có một tiền án về tội hiếp dâm trẻ em, Tùng có 4 tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy, trộm cắp tài sản.